Ngay sau khi đến Hàn Quốc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã cùng Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Và các nhà lãnh đạo ASEAN dự lễ động thổ xây dựng thành phố thông minh Ecodelta.
Tại quận Gangseo, thành phố Busan.
Thông qua dự án này, Hàn Quốc bày tỏ sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm, công nghệ và hợp tác.
Cùng các nước ASEAN xây dựng mạng lưới thành phố thông minh trong tương lai.
Đẩy mạnh hợp tác kết nối, nhất là kết nối số.
Xem đây là một trong những ưu tiên cao hợp tác giữa ASEAN và Hàn Quốc thời gian tới.
Các hoạt động của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tại Hàn Quốc.
Sẽ được truyền hình nhân dân truyền tải trong các bản tin tiếp theo.